Tại Hà Nội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới thăm và chúc Tết cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh Thủ đô Hà Nội.
Thủ tướng vui mừng đến thăm Bộ Tư lệnh Thủ đô, bước sang một mùa xuân mới với khí thế mới.
Kết thúc năm 2017 thắng lợi toàn diện trong cả nước.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước gửi tới cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh Thủ đô lời thăm hỏi thân thiết.
Thủ tướng đặc biệt đánh giá cao phương hướng thực hiện năm 2018 của Bộ Tư lệnh Thủ đô.
Đã nắm bắt được phương châm của Đảng, tiếp tục viết nên những trang sử hào hùng mới.
Chủ động tham mưu cho Quân ủy Trung ương, cho Bộ Quốc phòng, lãnh đạo thành phố Hà Nội.
Lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện có hiệu quả nhiệm vụ quân sự, quốc phòng.
Gắn kết chặt chẽ với phát triển kinh tế xã hội.
Các đồng chí đã duy trì các chế độ quy định sẵn sàng chiến đấu.
Rèn luyện kỷ luật, thực hiện nề nếp chính quy, xây dựng nét đẹp văn hóa người chiến sĩ thủ đô.
Coi trọng giáo dục, bồi dưỡng kiến thức quốc phòng an ninh.
Các đồng chí đã phối hợp với các lực lượng góp phần bảo vệ an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội ở thủ đô.
Làm tốt công tác vận động quần chúng, thực hiện hiệu quả các phong trào thi đua.
Thực hiện tốt chính sách hậu phương quân đội.
Có thể nói các đồng chí là.
Chỗ dựa vững chắc cho công tác quân sự quốc phòng trên địa bàn thủ đô. Năm 2000.
Năm 2018 là năm bản lề thực hiện nghị quyết 12 của Đảng.
Trong bối cảnh tình hình quốc tế diễn biến phức tạp, công cuộc xây dựng đất nước, xây dựng thủ đô đang đặt ra nhiều nhiệm vụ nặng nề.
Thủ tướng đề nghị thành phố Hà Nội và Bộ Quốc phòng đặc biệt xây dựng lực lượng vũ trang thủ đô vững mạnh, toàn diện.
Tham mưu tổ chức thực hiện tốt các chỉ thị, các nghị quyết của Đảng.
Đặc biệt là nghị quyết đại hội lần thứ 12 về nhiệm vụ quốc phòng an ninh, có chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới. Xây dựng lực lượng vũ trang thủ đô theo hướng cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại, có chất lượng chính trị và sức chiến đấu cao, phát triển, nâng cao chất lượng các lực lượng dân quân tự vệ, dự bị động viên, áp dụng công nghệ thông tin và những tiến bộ mới về kỹ thuật.
Làm tốt công tác giáo dục chính trị tư tưởng, nâng cao chất lượng huấn luyện, bảo đảm sẵn sàng chiến đấu cao.
Nêu cao tinh thần cảnh giác, không để bị động, bất ngờ, phối hợp chặt chẽ với các lực lượng bảo đảm an toàn tuyệt đối.
Giữ vững ổn định chính trị, trật tự an toàn xã hội ở thủ đô, đẩy mạnh hội nhập quốc tế và nâng cao hiệu quả công tác đối ngoại.
Quốc phòng, góp phần thực hiện nâng cao chất lượng các mặt hoạt động của công tác, trước hết là quan hệ với nước láng giềng của chúng ta.
Trong bối cảnh đó, Bộ Tư lệnh Thủ đô cần thực hiện tốt các nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc, xây dựng lực lượng vũ trang thủ đô chính quy.
Tinh nhuệ, bảo đảm sẵn sàng chiến đấu, không để bị động bất ngờ xảy ra, giữ vững an ninh chính trị trên địa bàn.
Thủ tướng lưu ý trong dịp Tết này cần chăm lo đời sống cho cán bộ chiến sĩ trực ban.
Những cán bộ chiến sĩ có hoàn cảnh khó khăn.
Thủ tướng chúc cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh Thủ đô Hà Nội đón Tết đầm ấm.
Ngay sau khi chúc Tết cán bộ chiến sĩ, Thủ tướng đã trồng cây lưu niệm tại khuôn viên Bộ Tư lệnh Thủ đô.